các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo điều kiện cho trẻ được tiếp cận vaccine COVID-19 sớm.
Chi tiết ra sao? Kính mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cho các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.